Lâm Đồng hiện là tỉnh có diện tích cà phê đứng thứ hai trong cả nước, sau tỉnh Đắk Lắk.
Với tiềm năng lợi thế sẵn có, ngành sản xuất cà phê của tỉnh Lâm Đồng đang chuyển nhanh sang hướng sản xuất cà phê bền vững.
Theo tiêu chuẩn UTZ 4C chất lượng cao, từng bước khẳng định thương hiệu cà phê Lâm Đồng.
Điển hình như huyện Di Linh có khoảng 15 hectare đang áp dụng sản xuất cà phê theo tiêu chuẩn 4C UTZ.
Chiếm hơn 33% diện tích cà phê toàn huyện, trong đó có hơn 10 hectare sản xuất theo hướng công nghệ cao, áp dụng tưới tự động phun mưa.
Tại huyện Lâm Hà đã có 9.500 hectare cà phê sản xuất theo tiêu chuẩn 4CUTZ và 78 hectare sản xuất cà phê ứng dụng công nghệ cao.
Năng suất bình quân đạt cao 4,5 tấn một hectare.
Việc áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất cà phê đã đem lại nhiều lợi ích cho người nông dân.
Như tiết kiệm chi phí, cung cấp các sản phẩm cà phê sạch, an toàn ra thị trường.
Thời gian tới, Lâm Đồng sẽ hình thành các tổ hợp tác, hợp tác xã liên kết sản xuất với các doanh nghiệp.
Nhằm hướng đến đồng bộ các khâu trong quy trình sản xuất từ cây giống, kỹ thuật chăm sóc và thu hoạch.